Lúc 2 giờ sáng nay ngày 6 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại cầu Xà Năng thuộc km 72 thuộc xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà, Quảng Ngãi.
Chiếc taxi chở 6 người đã rơi xuống cầu. Vụ tai nạn làm một người tử vong tại chỗ và 5 người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng Quảng Ngãi, vào thời điểm trên, xe taxi biển số 76A 05230 do Bùi Duy Bình, sinh năm 1991, ngụ thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà điều khiển.
Khi đang chở khách qua đoạn đường trên thì xe rơi thẳng xuống cầu, hậu quả là một người tử vong là anh Phan Vũ Quang Tuân, sinh năm 1993 ở thành phố Quảng Ngãi.
Năm người trên xe bị thương nặng, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Tất cả các nạn nhân bị thương nặng đều ở huyện Sơn Hà. Tại hiện trường, chiếc xe taxi rơi xuống cầu khoảng 5 mét, bị bẹp rúm, hư hỏng nặng. Hiện cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.